Mưa lũ liên tiếp trong những ngày qua đã làm cho gần 80 hecta rau xanh, các loại và cây nha đam ở phường Vân Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận chìm trong biển nước.
Đây là vùng trồng rau trọng điểm sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP để bán vào dịp Tết Đinh Dậu năm 2013.
Mặc dù người dân đã nỗ lực bơm hút nước để cứu rau, nhưng khó có khả năng hồi phục sau lũ.
Cả ngày 19 tháng 12, mưa tiếp tục rút nước, 75 hectare diện tích trồng rau xanh và nha đam ở phường Văn Hải ngập chìm trong nước như thế này.
Gia đình anh Phan Trường Tân đã đầu tư hơn 100 triệu đồng để cải tạo đất trồng 4 sào nha đam, giờ phải ngậm ngùi vì nước ngập nhiều ngày đã làm nha đam hư hại hoàn toàn.